Tới đây khi sửa đổi Bộ luật Lao động, số giờ làm thêm tối đa của người lao động có thể tăng lên tới 600 giờ.
Tuy nhiên hiện nay vẫn còn khá nhiều băn khoăn về nội dung này.
Do lo ngại sẽ không có thời gian phục hồi sức khỏe cũng như là chăm lo cho gia đình.
Theo pháp luật lao động hiện hành, giờ làm thêm của người lao động là 200 giờ mỗi năm.
Trường hợp đặc biệt không quá 300 giờ.
Tuy nhiên, nhiều doanh nghiệp cho rằng quy định này là không còn phù hợp.
Trên thực tế, nhiều doanh nghiệp và người lao động thỏa thuận làm thêm đến 500, 600 giờ mỗi năm.
Ngoài ra, tăng giờ làm thêm để tăng tính cạnh tranh của thị trường lao động Việt Nam so với các nước.
Bởi hiện nay, số giờ làm thêm của Việt Nam đang thấp hơn so với nhiều nước trong khu vực. Tăng cái thời gian làm thêm giờ của Bộ Lao động và dù nghiên cứu theo cái hướng nào đi chăng nữa, nhưng mà chúng tôi cũng mong rằng là chúng ta không nghiên cứu theo cái hướng là chỉ.
Một số ngành nghề nhất định thì mới được tăng cái thời gian làm thêm giờ, bởi vì rằng là mô hình chung tất cả các ngành sản xuất, các ngành dịch vụ thì đều có cái tính chất quan trọng như nhau.
Nếu như ngành dịch vụ dành cho xuất khẩu phải cung cấp cho đơn hàng nước ngoài.
Thì cái ngành dịch vụ hoặc là cái ngành sản xuất trong nước cũng vẫn phải đáp ứng cái nhu cầu của người tiêu dùng.
Cho nên là nó luôn luôn các hàng sản xuất nó mang tính chất mùa vụ.
Có nghĩa rằng là một thời điểm nào đó thì chúng ta cần cái huy động năng lao động làm việc rất là nhiều.
Để đảm bảo cái tiến độ xuất hàng cho khách hàng. Thì tổng.
Liên đoàn đang đề xuất có mấy cái phương án.
Thứ nhất là chúng tôi có thể cải thiện là chúng ta bỏ cái giới hạn làm thêm giờ theo tháng.
Cái thứ hai là chúng tôi cũng có thể nâng lên làm thêm giờ bình thường.
Có thể xem xét để nâng lên một cái mức độ có thể thêm khoảng 100 giờ.
Cái trường hợp mà doanh nghiệp đặc biệt thì có thể chúng ta nâng thêm lên đến có thể 300 giờ.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu cho rằng tăng giờ làm thêm nên cân nhắc ở một số ngành nghề đặc thù.
Như dệt may, da dày, thủy sản.
Điện tử, xây dựng để hoàn thành tiến độ công việc và đảm bảo các đơn hàng.
Bên cạnh đó, nhóm lao động có trình độ chuyên môn cao như các chuyên gia có thể kéo dài thời gian làm thêm giờ.
Quy định về số giờ làm thêm phải hài hòa lợi ích của người lao động và doanh nghiệp.
Vừa đảm bảo sức khỏe, tăng thêm thu nhập cho người lao động, vừa đảm bảo sự phát triển bền vững của doanh nghiệp.